Cục xuất nhập khẩu Bộ Công Thương cho biết trong nửa đầu năm 2020, xuất khẩu gỗ và sản phẩm gỗ ước tính đạt gần 5 tỷ đô la Mỹ, tăng 2,4% so với cùng kỳ của năm 2019.
Theo ước tính, xuất khẩu gỗ và sản phẩm gỗ trong tháng 6 năm 2020 đạt 900 triệu đô la Mỹ, tăng 10% so với tháng cùng kỳ năm ngoái.
Tuy nhiên, các doanh nghiệp trong ngành gỗ hiện vẫn phải đối mặt với nhiều thách thức do diễn biến dịch bệnh trên thế giới vẫn rất phức tạp và chưa kiểm soát tốt.
Đặc biệt tại các thị trường xuất khẩu gỗ và các sản phẩm gỗ chính như Mỹ, Nhật và EU.
Vì vậy, triển vọng xuất khẩu gỗ và sản phẩm gỗ trong quý 3 năm 2020 vẫn chưa khả quan.